Chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến tham quan triển lãm Quốc phòng quốc tế 2022 được tổ chức lần đầu tiên tại Việt Nam.
Đến thăm các khu trưng bày của Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao những sản phẩm công nghiệp an ninh chuyên dụng và lưỡng dụng được sản xuất tại Việt Nam.
Do các doanh nghiệp trực thuộc của Cục Nghiên cứu, Liên kết, Chuyển giao công nghệ chế tạo và sản xuất thử nghiệm thành công.
Bộ trưởng nhấn mạnh, tham dự triển lãm lần này sẽ tạo cơ hội để ngành công nghiệp an ninh hợp tác với các nước trên lĩnh vực quốc phòng an ninh.
Tìm hiểu nghiên cứu xu hướng phát triển của trang bị kỹ thuật, công nghiệp an ninh trên thế giới, đa dạng hóa kênh mua sắm.
Tiếp nhận chuyển giao công nghệ của nước ngoài về trang thiết bị kỹ thuật hậu cần, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.